Chiều ngày 12 tháng 12 tại Sơn La, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã có buổi tiếp đón và làm việc với đoàn các nữ trưởng đại diện cơ quan nước ngoài, các nữ đại sứ Colombia, Armenia, Úc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, các nữ đại sứ nước ngoài tại Việt Nam rất vui mừng và vinh dự khi nhận được lời mời thăm và làm việc tại tỉnh Sơn La.
Đoàn nhận định Sơn La là một trong những tỉnh thành phố của Việt Nam có sự hợp tác và triển vọng phát triển kinh tế.
Các nữ trưởng đại diện cơ quan nước ngoài cũng đã trao đổi với đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam, lãnh đạo tỉnh Sơn La và xác định các lĩnh vực hợp tác cụ thể trong thời gian gần nhất.
Qua đó đẩy mạnh hợp tác các ngành thế mạnh của địa phương như thủy điện, cà phê, cây ăn quả, đồng thời giúp đỡ Sơn La cải thiện các vấn đề về giao thông, y tế và giáo dục.